Nhằm chủ động phát hiện sớm và xử lý kịp thời trường hợp nghi mắc COVID-19 tại doanh nghiệp.
Ban Quản lý Khu Kinh tế Vân Phong phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa.
Tiến hành lấy mẫu test nhanh COVID-19 cho tất cả công nhân đang làm việc trong khu công nghiệp.
Suối Dầu, huyện Cam Lâm. Qua xét nghiệm, gần 10.000 công nhân lao động đều có kết quả test nhanh âm tính.
Cùng với giải pháp tầm soát cho công nhân lao động, toàn bộ khu công nghiệp Suối Dầu cũng đã được khử khuẩn.
Các doanh nghiệp kích hoạt bản ứng phó chống dịch covid mười chín, tổ chức lại hoạt động sản xuất theo hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Ban quản lý khu kinh tế Vân Phong tiếp tục phối hợp với ngành y tế tổ chức tầm soát xét nghiệm cho 6.200 công nhân.
Tại các doanh nghiệp trên địa bàn thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh, đồng thời phối hợp với các cơ quan liên quan.
Kiểm tra việc triển khai phòng chống dịch covid mười chín tại 32 doanh nghiệp ở thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh.
Đối với doanh nghiệp không đảm bảo an toàn, không chấp hành quy định về phòng chống dịch bệnh theo quy định sẽ phải tạm dừng hoạt động.